Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành quyết định số 1139 về việc phê duyệt chủ trương đầu tư các dự án hạ ngầm.
Chỉnh trang hệ thống chiếu sáng công cộng đồng bộ trên các tuyến phố trên các quận nội thành thành phố Hà Nội.
Theo đó, 95 tuyến phố thuộc 7 quận Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Tây Hồ và Hoàng Mai.
Sẽ được thực hiện hạ ngầm, chỉnh trang hệ thống chiếu sáng công cộng, với quy mô đầu tư dự kiến gồm hạ ngầm đường dây cáp chiếu sáng bằng cáp ngầm mới.
Thay thế cột đèn bê tông ly tâm hiện có, bổ sung các cột thép chiếu sáng mới tại những vị trí còn thiếu.
Dự án được đầu tư nhằm giúp người dân đi lại vào ban đêm thuận lợi, an toàn, giảm tỷ lệ tai nạn giao thông.
Bảo đảm đồng bộ hạ tầng kỹ thuật, mỹ quan đô thị, góp phần giữ vững an ninh trật tự, giảm hoạt động tội phạm tệ nạn xã hội trên địa bàn dân cư về đêm.
Thời gian thực hiện dự kiến từ năm 2019 đến năm 2020.